Của hãng hàng không quốc gia.
Quy trình tuyển chọn và đào tạo của phi công.
Nói chung là rất là khắt khe.
Thứ hai là được gửi đi những đào tạo.
Những cơ sở đào tạo tốt nhất.
Của trên thế giới mà ngành hàng không.
Đặc biệt là Vietnam Airlines đã đầu tư.
Đào tạo và chuyển loại phi công.
Luôn là nhiệm vụ mà đoàn bay 915.
Đặt lên hàng đầu. Đây được coi là nhiệm vụ.
Quan trọng trong hệ sinh thái của tổng công ty.
Mà nòng cốt là nhân sự phi công.
của đoàn bay chín trăm mười chín
Quy trình đào tạo phi công từ một người trẻ.
Mới rời ghế nhà trường phổ thông.
Vượt qua kỳ thi đến với trung tâm huấn luyện bay.
FTC của Vietnam Airlines.
Hay trường phi công bay Việt.
Đây là nơi sẽ đào tạo cơ bản.
Để bước đầu bật đèn xanh cho đường băng.
Của mỗi người.
Với định hướng.
Vietnam Airlines trở thành.
Một trong 10 hãng hàng không được yêu thích nhất.
Khu vực và trở thành hãng hàng không.
Lớn mạnh thứ hai của ASEAN.
Trường bay phi công đã ra đời.
Tạo khả năng độc lập, đào tạo.
Nguồn nhân lực kỹ thuật cao cho ngành hàng không Việt Nam.
Những thanh niên trẻ.
Phải vượt qua những thử thách khắt khe.
Để trở thành phi công.
Rồi được đào tạo trở thành cơ phó, cơ trưởng.
Từ những ngày đầu.
Chúng tôi rất chú trọng vào đào tạo giáo viên phi công.
Tức là cơ trưởng giáo viên.
Trên cơ sở đó thì xây dựng những quy trình chuẩn.
Và rất là ngặt nghèo.
Tuân theo cả cái chuẩn mực.
Như là FAA của Mỹ.
Hay là EASA của châu Âu.
Từ những người như tôi nói là.
Học viên cho đến lên đến cơ phó.
Cho đến chuyển ghế thành là cơ trưởng.
Và thậm chí lên đến giáo viên bay là mình tự lực hoàn toàn.
Trải qua hàng trăm ngàn giờ bay.
Họ lại mang kinh nghiệm của mình.
Truyền lại cho các lớp sau.
Bằng công việc giảng dạy, huấn luyện.
Học viên phi công sau khi hoàn thành.
Tháng đào tạo cơ bản.
Sẽ bước vào kỳ thi cuối cùng.
Để được gửi đi các cơ sở đào tạo hàng không.
Hàng đầu thế giới.
Rồi trở về thực hiện ước mơ.
Trở thành phi công của đoàn bay 919.
Con đường học hành vẫn chưa dừng lại.
Tất cả các phi công đều phải vượt qua.
Khóa huấn luyện chuyển loại máy bay.
Để có thể chính thức cầm lái.
Một chiếc tàu bay Vietnam Airlines.
Trong đó bay sim luôn là một trong những.
Học phần quan trọng và đắt đỏ.
Của việc đào tạo phi công.
Hệ thống buồng lái mô phỏng hiện đại nhất thế giới.
Đã có mặt tại trung tâm FTC.
Giúp các phi công có trải nghiệm.
Tình huống bay một cách chính xác.
và đầy bổ ích.
Mỗi một lần tiếp nhận.
Những cái loại máy bay mới.
tiếp nhận những loại máy bay mới
và tiếp nhận những công nghệ mới
Thì tập thể phi công luôn luôn phải nỗ lực.
Cố gắng hết sức mình.
Học tập không phải là chỉ với sách vở.
Học tập còn với cả những cái hãng hàng không.
Đã từng khai thác những cái loại máy bay đó trước đây.
Nắm bắt, làm chủ được những cái loại thế.
Khai thác được những loại máy bay hiện đại nhất thế giới.
Hiện Vietnam Airlines.
Đang khai thác vận hành trên 115 máy bay.
Với tổng số cán bộ nhân viên.
Hơn 20.000 người.
Trong đó lực lượng phi công là 1.200 người.
Kỹ sư máy bay.
Có 2.500 người.
Đội ngũ tiếp viên 3.000 người.
Trong đó, đội ngũ phi công hãng tự đào tạo.
Đến 800 người.
Như vậy, để đào tạo một phi công lái chính Airbus A320.
Hãng cần ít nhất 3 tới 4 năm.
Đào tạo cơ bản.
với phi công lái airbus a ba trăm năm mươi
Công tác này kéo dài tới 7-8 năm.
Cũng theo lãnh đạo Vietnam Airlines.
Để có được 160 phi công.
Của đội tàu bay 11 chiếc Boeing 7879.
Đang khai thác.
Vietnam Airlines đã tuyển chọn.
Chuẩn bị lực lượng và chuyển loại.
Cũng như chuyển giao công nghệ.
Đòi hỏi thời gian đào tạo khá dài.
Thông tin từ Vietnam Airlines cho biết.
Tại Vietnam Airlines hiện nay.
Chế độ bảo hiểm sức khỏe cho phi công.
Áp dụng 100 triệu đồng một người một năm.
Bảo hiểm hưu trí tự nguyện là.
300 triệu đồng một người một năm.
Và mức lương của phi công Việt Nam.
Đang được đẩy dần lên bằng khoảng 75.
Phi công nước ngoài.
Cao nhất là 300 triệu một tháng.
Phi công Việt nhận 150 triệu đồng.
Một người một tháng.
Như vậy là quy trình để đào tạo.
Một phi công cho ngành hàng không.
Thật không hề đơn giản.
Tuy nhiên, cùng với sự tăng trưởng nóng.
Của ngành hàng không hiện nay.
Đang diễn ra cùng với việc thiếu hụt nhân sự.
Đặc biệt là các phi công cho các đội tàu bay.
Dẫn tới các hãng hàng không trong nước.
Đưa ra những cơ chế đối đãi cao.
Với mong muốn là tuyển được phi công.
Cho đội tàu bay của hãng mình.
Tuy nhiên, việc này đang tồn tại những bất cập.
Bởi sự cạnh tranh không lành mạnh.
Tình trạng khát nhân lực kỹ thuật cao.
Của hãng hàng không được dự báo.
từ những năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Bởi tốc độ phát triển của ngành vận tải hàng không.
Ở Việt Nam cũng như trên thế giới quá mạnh mẽ.
từ cuối năm hai nghìn mười sáu
Cục Hàng không Việt Nam đã nhận định.
Ngành hàng không dân dụng phát triển.
Với tốc độ nhanh.
Một số doanh nghiệp có biểu hiện phát triển nóng.
Đặc biệt là phát triển đội tàu bay.
Trong khi chưa chuẩn bị các nguồn lực và nhân lực.
Dẫn đến khủng hoảng thiếu nguồn nhân lực.
Chuyên ngành kỹ thuật cao như phi công.
Thọ.
Kỹ thuật tàu bay.
Thực tế đã xảy ra tình trạng cạnh tranh gay gắt.
Nguồn nhân lực trong nội bộ ngành hàng không.
Đến nay, cuộc chiến giành giật nhân lực kỹ thuật cao.
Ngành hàng không càng gay gắt hơn. Chúng ta phải nói với nhau một cách rất thẳng thắn là để đào tạo từ một phi công lên một cơ trưởng là ít nhất là phải có 7 năm. Và 7 năm đấy là cái hãng nào đào tạo đấy là người ta lấy uy tín và sinh mạng cả tiền của cái hãng đấy để người ta bảo đảm cho ông là.

Có thầy thì đố mày làm lên. Bởi vậy, lãnh đạo Vietnam Airlines kiến nghị.
Cơ quan quản lý nhà nước cần ban hành.
Các quy định về kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Mở rộng đội tàu bay của các hãng hàng không.
Phù hợp, đồng bộ với quy hoạch.
Tốc độ phát triển hạ tầng, kỹ thuật của đất nước.
Ngoài ra, việc hoàn thiện các văn bản.
Quy phạm pháp luật liên quan là rất quan trọng để bảo đảm tạo môi trường cạnh tranh bình đẳng, minh bạch. Đây là trường hợp ngược lại với các quy luật.

tạo môi trường cạnh tranh bình đẳng minh bạch
Dụng được cái kẽ hở đấy.
Vietnam Airlines là doanh nghiệp nhà nước.
Ông bắt người ta hoạt động theo nguyên tắc.
Kinh tế thị trường nhưng ông lại trói tay người ta lại.
Không được trả lương theo bên kia.
Xong ông bảo là đấy, theo luật lao động.
Thì là người ta được quyền làm như thế.
Không, đây luật lao động nhưng mà lại là luật lao động.
Ở những ngành và lĩnh vực.
Rất là đặc thù.
Nhìn nhận tình trạng khát nhân lực kỹ thuật cao.
Ngành hàng không không chỉ bài toán lực lượng phi công.
Mà hiện nay muốn phát triển ngành hàng không bền vững.
Thì năng lực giám sát an ninh hàng không.
Đóng vai trò quan trọng.
Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế cho biết.
ICAO không bao giờ thanh tra các hãng hàng không.
Mà sẽ kiểm tra năng lực giám sát.
Kiểm soát của Cục Hàng không.
Nếu cục mà đạt thì nghiễm nhiên họ đánh giá.
Việc khai thác của các hãng đảm bảo.
Còn nếu như năng lực của Cục Hàng không bị đánh giá không đạt.
Thì đồng nghĩa ICAO sẽ đánh giá.
Năng lực giám sát của hãng hàng không.
Không đảm bảo an toàn.
Báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam cho thấy.
Dự báo đến năm 2000.
Nguồn nhân lực của ngành sẽ có
Chủ yếu vẫn là lực lượng lao động.
Của các doanh nghiệp hàng không.
Khoảng hơn 40.000 người.
Nhu cầu về giám sát viên an toàn hàng không rất lớn.
Đặc biệt đối với lĩnh vực tàu bay và khai thác tàu bay.
Bảo đảm hoạt động bay.
Đảm bảo về số lượng giám sát viên.
Theo định mức khuyến cáo của ICAO.
Nhằm thực thi đầy đủ trách nhiệm.
Và nhiệm vụ của nhà chức trách hàng không theo quy định.
Có những chuyến bay rất là sớm.
Cũng như là có những chuyến bay rất là muộn.
Cho nên là đòi hỏi nhân viên là làm việc.
24/24, cũng đặc thù với công việc.
Thì chúng tôi cũng phải làm việc.
Cần rất là sự tỉnh táo.
Rất là cao độ.
Khi làm việc là.
Nhân viên là phải tập trung kiểm tra đầy đủ.
Về vé, giấy tờ.
Tùy thân của hành khách.
Để kiểm tra xem là hành khách có đủ.
Điều kiện đi bay hay không.
Đây cũng là một trong những cái điều kiện rất là khó khăn.
Mà yêu cầu nhân viên.
Chúng tôi là phải nỗ lực không ngừng.
Để là có thể hoàn thành được nhiệm vụ.
Trong khi lực lượng an ninh hàng không.
Đang đợi cái việc.
Thực hiện cái đề án nâng cao năng lực an ninh hàng không.
Để được củng cố thêm.
Tuyển dụng thêm và được đào tạo thêm.
Với cái lực lượng như hiện nay.
Chúng tôi vẫn phải chỉ đạo.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Là bố trí người.
Thực hiện nhiệm vụ tăng cường.
Ở tất cả các sân bay.
Cũng như tất cả các cái điểm.
Cần thiết phải tăng cường ở.
Ở sân bay để bảo đảm.
Giữ vững được an ninh trật tự cũng như.
Là bảo đảm sự an toàn cho hành khách.
Khi tham gia giao thông hàng không.
Thiếu giám sát viên trực thuộc.
Cục Hàng không cũng đang được xem là một cản trở lớn.
Đối với việc các hãng hàng không nội địa.
Muốn tăng đội tàu bay một cách đột xuất.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
ACV, đơn vị được giao quản lý khai thác.
Tại 22 cảng hàng không sân bay.
Cũng cho rằng hàng không không phải là.
Một sân chơi riêng mà chúng ta phải.
Tuân thủ quy tắc của Tổ chức Hàng không Dân dụng.
Quốc tế ICAO và các quy định.
Về luật có liên quan. Khung pháp lý này.
Đã có quy định rất cụ thể.
Một tàu bay, một nhà khai thác.
Thì phải có bao nhiêu người chăm lo.
Cho việc kiểm soát an ninh, an toàn khai thác. Phải chịu sự điều tiết của toàn bộ hệ thống pháp luật có liên quan, ví dụ như luật về an ninh quốc phòng, luật về an ninh quốc gia, rồi luật phòng chống khủng bố, vân vân. Tức là toàn bộ cái hệ thống bảo đảm an ninh hàng không ngoài việc tuân thủ những cái quy định của luật.
Dụng Việt Nam ngoài chuyện tuân thủ những cái quy định của ICAO thì phải tuân thủ theo cái hệ thống pháp luật về an ninh quốc gia nói chung.
Với hàng không, quản lý nhà nước là một bộ phận.
Trong dây chuyền vận tải hết sức quan trọng.
Năng lực quản lý của nhà chức trách hàng không.
Đóng vai trò then chốt.
Thậm chí muốn phát triển thêm các hãng hàng không.
Đội tàu bay thì phải nhìn vào.
Năng lực phát triển của nhà chức trách hàng không. Chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi xin được tạm dừng tại
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.